Các anh hùng liệt sĩ tại đài tưởng niệm các anh hùng liệt sĩ đường Bắc Sơn, thành phố Hà Nội. Thủ tướng Chính phủ Nguyễn Xuân Phúc, Chủ tịch Quốc hội Nguyễn Thị Kim Ngân, Chủ tịch Ủy ban Trung ương Mặt trận Tổ quốc Việt Nam Trần Thanh Mẫn dự lễ viếng.
Cùng dự lễ viếng có các đồng chí nguyên Tổng Bí thư Nông Đức Mạnh, nguyên Chủ tịch nước Trần Đức Lương, Nguyễn Minh Triết, nguyên Thủ tướng Chính phủ Nguyễn Tấn Dũng, nguyên Chủ tịch Quốc hội Nguyễn Văn An, Nguyễn Sinh Hùng, các đồng chí lãnh đạo, nguyên lãnh đạo Đảng, Nhà nước, Đại tướng Tô Lâm, Ủy viên Bộ Chính trị, Bộ trưởng Bộ Công an, các ủy viên Bộ Chính trị, Thường trực Ban Bí thư, Bí thư Trung ương Đảng, Phó Chủ tịch Quốc hội, Phó Thủ tướng Chính phủ.
Đoàn đại biểu đã bày tỏ lòng thành kính, tưởng nhớ công lao to lớn của Chủ tịch Hồ Chí Minh, người sáng lập, lãnh đạo, rèn luyện Đảng Cộng sản Việt Nam, đội tiên phong của giai cấp công nhân, nhân dân lao động và của dân tộc Việt Nam.
Năm truyền thống vẻ vang là nền tảng và bệ phóng để Đảng tiếp tục đảm trách sứ mệnh lãnh đạo sự nghiệp xây dựng một nước Việt Nam xã hội chủ nghĩa, phát triển hùng cường, sánh vai với các cường quốc Nam Châu như ước nguyện của Chủ tịch Hồ Chí Minh vĩ đại.
Vòng hoa của đoàn mang dòng chữ.
Đời đời nhớ ơn Chủ tịch Hồ Chí Minh vĩ đại.
Tiếp đó, đoàn đại biểu Ban Chấp hành Trung ương Đảng, Chủ tịch nước, Quốc hội, Chính phủ, Ủy ban Trung ương Mặt trận Tổ quốc Việt Nam đã đến đặt vòng hoa tưởng niệm các anh hùng liệt sĩ tại đài tưởng niệm các anh hùng liệt sĩ, đường Bắc Sơn, Hà Nội.
Các đại biểu nghiêng mình tưởng nhớ những người con ưu tú của dân tộc đã anh dũng chiến đấu, hy sinh, hiến dâng đời mình cho sự nghiệp đấu tranh vì độc lập, tự do và thống nhất đất nước.
Vòng hoa của đoàn mang dòng chữ.
Đời đời nhớ ơn các anh hùng liệt sĩ.
Cũng trong sáng nay, đoàn đại biểu Đảng ủy Công an Trung ương, Bộ Công an do Thượng tướng Lê Quý Vương, Ủy viên Trung ương Đảng, Phó Bí thư Đảng ủy Công an Trung ương, Thứ trưởng Bộ Công an làm trưởng đoàn đã đến đặt vòng hoa vào lăng viếng Chủ tịch Hồ Chí Minh và dâng hương tưởng niệm các anh hùng liệt sĩ.
Trước anh linh Chủ tịch Hồ Chí Minh, đoàn đại biểu Đảng ủy Công an Trung ương, lãnh đạo Bộ Công an bày tỏ lòng thành kính, biết ơn vô hạn.
Trước những công lao to lớn của người đối với sự nghiệp cách mạng vẻ vang của Đảng và dân tộc Việt Nam nói chung, với lực lượng công an nhân dân nói riêng, nguyện phấn đấu đi theo con đường mà Chủ tịch Hồ Chí Minh và Đảng ta đã lựa chọn, tiếp tục phát huy truyền thống của lực lượng công an nhân dân, tận trung với Đảng, tận hiếu với dân, xứng đáng với sự tin tưởng của Đảng, Nhà nước trên lĩnh vực bảo vệ an ninh Tổ quốc.
Vòng hoa của đoàn mang dòng chữ "Đời đời nhớ ơn Chủ tịch Hồ Chí Minh vĩ đại". Tiếp đó, đoàn đại.
Biểu Đảng ủy Công an Trung ương, Bộ Công an đã đến đặt vòng hoa và tưởng niệm các anh hùng liệt sĩ tại đài tưởng niệm các anh hùng liệt sĩ.
Vòng hoa của đoàn mang dòng chữ "Đời đời nhớ ơn các anh hùng liệt sĩ".
Nhân kỷ niệm 90 năm ngày thành lập Đảng Cộng sản Việt Nam, Bảo tàng Lịch sử Quân sự Việt Nam phối hợp với Cục Văn thư và Lưu trữ Nhà nước và Bảo tàng Tuổi trẻ Việt Nam đã tổ chức triển lãm chuyên đề Đảng Cộng sản Việt Nam ra đời, bước ngoặt của cách mạng Việt Nam.
Triển lãm giới thiệu 300 hình ảnh tài liệu và hiện vật.
Ngoài phần mở đầu thể hiện sự lãnh đạo của Đảng Cộng sản Việt Nam đối với cách mạng Việt Nam và quân đội nhân dân Việt Nam, triển lãm gồm 4 nội dung chính.
Triển lãm nhằm tuyên truyền, giáo dục cho các tầng lớp nhân dân, nhất là thế hệ trẻ nhận thức được đầy đủ sâu sắc về lịch sử vẻ vang của Đảng Cộng sản Việt Nam, những mốc son trói lọi của Đảng, thành tựu to lớn có ý nghĩa lịch sử của cách mạng Việt Nam 90 năm qua, khơi dậy và bồi đắp niềm tin, lòng tự hào đối với Đảng, Bác Hồ và công cuộc đổi mới, góp phần hoàn thành xuất sắc nhiệm vụ được giao, thiết thực chào mừng Đại hội Đảng các cấp tiến tới Đại hội 13 của Đảng.
Triển lãm sẽ diễn ra từ ngày 3 tháng 2 đến hết tháng 3 năm 2020 tại Bảo tàng Lịch sử Quân sự Việt Nam.
Thưa quý vị, gần 75 năm qua, Đảng ta luôn quan tâm chăm lo và xây dựng lực lượng công an nhân dân.
Dưới sự lãnh đạo trực tiếp tuyệt đối và toàn diện của Đảng Cộng sản Việt Nam, sự chỉ đạo chặt chẽ của nước Cộng hòa xã hội chủ nghĩa Việt Nam, lực lượng Công an Nhân dân đã không ngừng trưởng thành qua thực tiễn chiến đấu và xây dựng lực lượng, lập nên nhiều chiến công hiển hách, góp phần to lớn vào sự nghiệp đấu tranh giải phóng dân tộc, đảm bảo an ninh quốc gia, trật tự an toàn xã hội.
Sau cách mạng tháng 8 năm 1945, các tổ chức đầu tiên của Công an Nhân dân được thành lập ở cả ba miền là Sở Liêm phóng, Sở Trinh sát và Quốc gia tự vệ cuộc.
Tuy tên gọi khác nhau nhưng đều có chung nhiệm vụ trấn áp phản cách mạng, giữ gìn an ninh trật tự, bảo vệ Đảng, bảo vệ chính quyền cách mạng, bảo vệ tính mạng và tài sản của nhân dân.
Ngày 21 tháng 2 năm 1946, Chủ tịch Hồ Chí Minh ký sắc lệnh số 23 hợp nhất các tổ chức công an toàn quốc lấy tên là Việt Nam Công an Vụ.
Ngay sau đó, chi bộ đầu tiên của Nha Công an Việt Nam được thành lập với 3 đồng chí sinh hoạt cùng chi bộ của Công an Hà Nội. Chi bộ.
Có nhiệm vụ lãnh đạo lực lượng công an tham gia cuộc đấu tranh chống thù trong giặc ngoài, góp phần củng cố lực lượng công an trong sạch vững mạnh.
Củng cố nhiệm vụ chính trị mà Đảng, Nhà nước, chính quyền cách mạng khi đó giao phó cho lực lượng công an nhân dân. Ngay từ khi ra đời, lực lượng công an cũng và Đảng cũng đã rất quan tâm đến công tác xây dựng Đảng trong lực lượng công an, mà cụ thể là hình thành cái tổ chức Đảng trong công an nhân dân. Thì đây là một cái việc mà chúng ta thấy có thể nói là nó đánh dấu.
Dưới sự lãnh đạo trực tiếp của Đảng, ngay khi mới thành lập, lực lượng công an đã đập tan âm mưu thâm độc của thực dân Pháp cấu kết với Quốc dân Đảng nhằm lật đổ chính quyền cách mạng của Chủ tịch Hồ Chí Minh.
Sáng ngày 12 tháng 7 năm 1946, tại ngôi nhà số 7 phố Ôn Như Hầu, Hà Nội, những tên đầu sỏ của Quốc dân Đảng đã bị bắt.
Trụ sở này chúng ta đã phát hiện ra rất nhiều những hành động dã man của bọn phản động Quốc dân Đảng.
Và đặc biệt là những cái hành động mà giết người, rồi hành động thủ tiêu, rồi hành động bắt cóc của tất cả những cái hoạt động của cái tổ chức phản động Quốc dân Đảng là nó nằm ở đây.
Thế và chính những cái hoạt động đó đã góp phần bước đầu là truy quét được những cái tổ chức phản động.
Những cái ổ.
Nhóm của cái tổ chức Việt Nam Quốc dân Đảng và đập tan được cái âm mưu đảo chính rất là thâm hiểm của Quốc dân Đảng câu kết với thực dân Pháp ở Hà Nội.
Để nhằm lật đổ chính quyền cách mạng, nhằm lật đổ chính phủ Hồ Chí Minh.
Tích lớn, rất lớn của cái công tác phản gián của ta, của công an nhân dân của ta.
Sau vụ án Ôn Như Hầu, dưới sự lãnh đạo của Đảng, của Bác Hồ.
Lực lượng công an đã liên tiếp giành nhiều thắng lợi quan trọng trong việc diệt ác trừ gian, đấu tranh chấn áp các thế lực phản cách mạng.
Những thắng lợi đó góp phần vào công cuộc bảo vệ chính quyền cách mạng trung ương, chính quyền địa phương cơ sở.
Đảm bảo đời sống nhân dân, đảm bảo tình hình an ninh trật tự ở địa bàn cơ sở.
Nhất là trong những ngày đầu chính quyền cách mạng được thành lập còn non trẻ và phải đương đầu với rất nhiều thách thức.
Song hành cùng với lịch sử cách mạng, lực lượng công an nhân dân luôn hoàn thành tốt sứ mệnh của mình, góp phần bảo vệ Đảng, nhà nước, nhân dân, xây dựng nước Việt Nam phát triển và bình yên.
Thưa quý vị và các đồng chí, có thể nói tội phạm tham ô tham nhũng đã lộ diện ở nhiều vụ án kinh tế lớn.
Đây là điểm nổi bật trong công tác đấu tranh với tội phạm tham nhũng trong năm 2023.
Những chiến công của cơ quan điều tra đã góp phần giúp nhân dân tin tưởng vào quyết tâm của Đảng.
đó là không có vùng cấm không có vùng đánh giá
Không có ngoại lệ trong công tác đấu tranh phòng chống tham nhũng.
Cuộc chiến với tội phạm cổ cồn trắng chưa bao giờ dễ dàng.
Nhưng với trí lực, sự quyết tâm và chủ động, lực lượng công an nhân dân đã làm sáng tỏ nhiều vụ án kinh tế lớn.
Tiếp tục đẩy mạnh điều tra, xử lý các vụ việc, vụ án với quyết tâm cao hơn, quyết liệt hơn.
Năm 2019, hơn 14.300 vụ xâm phạm trật tự quản lý kinh tế.
Vụ phạm tội về tham nhũng chức vụ.
Hơn 1.700 vụ buôn lậu được lực lượng công an điều tra, phát hiện, xử lý.
Cơ quan điều tra Bộ Công an đã chứng minh được yếu tố tham nhũng, chiếm đoạt tài sản trong các vụ án kinh tế, khởi tố thêm nhiều bị can.
Trong đó có nhiều trường hợp là cán bộ cấp cao thuộc diện trung ương quản lý.
Nhiều đại án kinh tế tham nhũng lớn được mở rộng điều tra như vụ án xảy ra tại Tổng công ty Viễn thông Mobifone, vụ án tại Tổng công ty Gang thép Thái Nguyên.
Vụ án VN Phạc Ma, vụ án công ty Nhật Cường.
Chỉ tính riêng các vụ án thuộc diện Ban Chỉ đạo Trung ương về phòng chống tham nhũng theo dõi chỉ đạo năm 2019 đã thu hồi, kê biên, phong tỏa lượng tài sản trị giá trên 10.000 tỷ đồng, đạt gần 7.
Cùng với việc phát hiện và xử lý nghiêm các cái vụ việc, vụ án kinh tế tham nhũng thì lực lượng công an cũng đã phối hợp với các cái cơ quan chức năng.
Chú trọng xác minh, áp dụng các biện pháp.
Phong tỏa tài khoản của các đối tượng phạm tội ngay từ giai đoạn điều tra, không để tẩu tán.

phong tỏa lượng tài sản trị giá trên mười tỷ đồng đạt gần bảy mươi
Công tác đấu tranh phòng chống tham nhũng năm 2019.
Thực tế, thu hồi tài sản tham nhũng là việc làm khó nhưng không thể không làm.
Kết quả này sẽ góp phần quan trọng khẳng định hiệu quả, hiệu lực của công cuộc phòng chống tham nhũng.
Đồng thời, củng cố lòng tin của nhân dân đối với quyết tâm của Đảng và cả hệ thống chính trị.
Trong cái việc giữ gìn an ninh trật tự xã hội có vai trò nòng cốt là công an.
Trong công việc bảo vệ chính trị nội bộ có vai trò quan trọng của công an.
Trong việc chống lại diễn biến hòa bình và các cái thế lực là thù địch mà thường xuyên chống phá, xuyên tạc nền tảng tư tưởng của Đảng.
Có vai trò của công an và trong cái việc là chống tham nhũng tiêu cực, tôi nghĩ là công an cũng làm tốt.
Và ngay trong nội bộ của công an cũng có cái sự thanh lọc để cho lực lượng công an là ngày càng trở thành một công cụ chuyên chính sắc bén của Đảng và nhà nước ta. Nhân kỷ niệm 90 năm ngày thành lập Đảng Cộng sản Việt Nam, Đại tướng.
Trong quá trình chuẩn bị và tiến hành đại hội, cấp ủy Đảng, thủ trưởng công an các cấp phải lãnh đạo chỉ đạo thực hiện tốt nhiệm vụ chính trị.
Theo chức năng, nhiệm vụ được giao và công tác tư tưởng trong Đảng bộ, chi bộ, nắm bắt và giải quyết kịp thời, thấu tình, đạt lý những vấn đề tồn tại bức xúc của đơn vị, địa phương mình.
Tiếp tục nâng cao năng lực lãnh đạo và sức chiến đấu của tổ chức Đảng trong Công an Nhân dân.
Xây dựng lực lượng công an nhân dân cách mạng, chính quy, tinh nhuệ, từng bước hiện đại, tuyệt đối trung thành với Đảng, nhà nước và nhân dân.
Có sức chiến đấu, nội bộ trong sạch, đoàn kết, thống nhất cao.
Đổi mới nội dung, hình thức, biện pháp để nâng cao chất lượng giáo dục chính trị tư tưởng, giáo dục truyền thống.
Tổ chức sinh hoạt đảng bộ, chi bộ, cấp ủy phải đi vào thực chất, bảo đảm tính lãnh đạo, tính giáo dục và tính chiến đấu cao.
Tự hào vì Đảng Quang Vinh.
Hồ vĩ đại, dân tộc Việt Nam anh hùng với niềm tin mới, khí thế mới và quyết tâm mới.
Đảng bộ Công an Trung ương và lực lượng Công an Nhân dân xin hứa với Đảng, Nhà nước và nhân dân.
Tiếp tục phát huy truyền thống anh hùng 75 năm xây dựng, chiến đấu và trưởng thành.
Tuyệt đối trung thành với Đảng, Tổ quốc và nhân dân.
Luôn khắc ghi và thực hiện bằng được chân lý vì nước quên thân, vì dân phục vụ, còn Đảng thì còn mình.
Danh dự là điều thiêng liêng cao quý nhất.
Đoàn kết, nỗ lực phấn đấu hoàn thành xuất sắc nhiệm vụ bảo vệ an ninh trật tự trong tình hình mới.
Xứng đáng với sự tin yêu của Đảng, Nhà nước và của nhân dân.
Trong phần tiếp theo của bản tin.
Từ ngày 3 tháng 2, tất cả người nhập cảnh từ Trung Quốc và Việt Nam sẽ được cách ly 14 ngày để phòng dịch nCoV.
Cũng bắt đầu từ ngày hôm nay, tất cả mọi người nhập cảnh từ Trung Quốc về Việt Nam.
Đều phải tuân thủ các bước kiểm tra dịch tễ.
Theo dõi sức khỏe 14 ngày nhằm đảm bảo dịch viêm đường hô hấp cấp do chủng mới của virus corona không xâm nhập vào Việt Nam.
Tại cửa khẩu quốc tế Hữu Nghị, huyện Cao Lộc, phòng quản lý xuất nhập cảnh công an tỉnh Lạng Sơn.
Phối hợp với đồn biên phòng cửa khẩu quốc tế Hữu Nghị tiếp nhận 32 công dân Việt Nam do phía Trung Quốc trao trả.
Trước đó, 32 công dân này đã xuất cảnh trái phép sang Trung Quốc lao động làm thuê ở nhiều công ty, xưởng sản xuất của tỉnh Quảng Đông.
Ngay khi tiếp nhận, lực lượng kiểm tra đã.
Tiến hành kiểm tra thân nhiệt và các biện pháp đảm bảo vệ sinh dịch tễ, phát phiếu kê khai y tế đối với 32 lao động.
Tất cả những trường hợp tiếp nhận đã được đưa về Trung đoàn 123 tại thành phố Lạng Sơn, cách ly trong vòng 14 ngày để theo dõi theo quy định.
Trong đó đặc biệt lưu ý những trường hợp có thân nhiệt cao.
Bản tin nhật ký an ninh đến đây cũng xin được tạm dừng.